Tại Việt Nam hiện nay thì có rất nhiều người khuyết tật nặng bằng ý chí, nghị lực và niềm tin đã vượt lên số phận.
Biến khó khăn thành hy vọng để làm cho cuộc sống ngày càng tươi đẹp hơn.
Và họ đã trở thành những tấm gương sáng đối với cả cộng đồng và xã hội.
Câu chuyện về anh Nguyễn Quốc Toàn ở thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ là một trong những câu chuyện như vậy.
Không thể tự ăn uống, tự chăm sóc bản thân mình.
Thế nhưng chàng thanh niên Nguyễn Quốc Toàn, sinh năm 1979, ở xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Lại có thể trở thành giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại NQT chuyên đào tạo tin học.
Cài đặt phần mềm, bán thiết bị và bảo hành, sửa chữa máy vi tính.
Chỉ bằng khối óc và những ngón tay duy nhất còn có thể cử động này.
Nguyễn Quốc Toàn đã khiến cho những người xung quanh anh phải thán phục khi bằng chính sức lao động của mình.
Có thể gây dựng được hai cửa hàng máy tính và tạo ra công ăn việc làm cho những người đồng cảnh ngộ với mình tại địa phương.
Anh cũng đang nỗ lực hoàn thành căn nhà đang xây để gia đình có được một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Có một cái đơn giản nhất, dễ hiểu nhất, đó là tôi muốn xóa đi một phần nỗi lo trong ánh mắt bố mẹ tôi.
Đấy là cái đơn giản nhất. Sau này là khi phát triển rồi.
Thì là công việc, anh em, khách hàng.
Dần dần mình có nhiều cái áp lực nữa đẩy mình lên.
Cái giá trị đầu tiên đó là giá trị cảm thấy mình có ích.
Cho chính bản thân mình, sau đó cho gia đình, lan tỏa hơn là ra xã hội.
Đấy, còn những giá trị khác như là vật chất, công việc, chỗ đứng.
Tôi nhận ra một vấn đề rằng là người khuyết tật đầu tiên là phải chủ động, tự ý thức về bản thân mình.
Và chủ động trong cái mong muốn của mình.
Với những nỗ lực của bản thân, anh Nguyễn Quốc Toàn đã được vinh dự tham gia hội nghị biểu dương người khuyết tật.
Trẻ mồ côi và người bảo trợ tiêu biểu toàn quốc lần thứ nhất vào năm 2004 và lần thứ ba vào năm hai nghìn một.
Và để có được những thành công này là nhờ sự yêu thương, hỗ trợ từ gia đình, cộng đồng và xã hội đối với anh nói riêng.
Và cộng đồng những người khuyết tật tại Phú Thọ nói chung.
Tỉnh Phú Thọ chúng tôi đã xây dựng được kế hoạch trợ giúp cho người khuyết tật giai đoạn 2013 và 2020.
Trong đó một cái nội dung rất quan trọng đó chính là hỗ trợ dạy nghề, giải quyết việc làm và hỗ trợ sinh kế cho người khuyết tật.
Chính vì cái sự mà quan tâm này và triển khai đồng bộ các chính sách hỗ trợ người khuyết tật.
Nên là đã nâng cao được cái tinh thần trách nhiệm và cái ý thức của các cấp các ngành và quần chúng nhân dân.
Trong việc chăm lo đời sống và sức khỏe cũng như là về đời sống về vật chất cho người khuyết tật.
Và chính vì như vậy nên là tôi nghĩ rằng là tỉnh Phú Thọ của tôi thì với chính sách là hỗ trợ cho người khuyết tật.
Thì người khuyết tật sẽ đảm bảo cái việc là có thể hòa nhập cộng đồng một cách bền vững.
Khi hướng về phía mặt trời, bóng tối sẽ khuất sau lưng.
Đó là phương châm sống của không ít người khuyết tật tại tỉnh Phú Thọ nói riêng và Việt Nam nói chung.
Nhờ có phương châm ấy mà họ đã.
Có thể vượt qua nghịch cảnh để vươn lên trong cuộc sống, để khẳng định bản thân, tỏa sáng giữa đời thường.
Và họ cũng chính là những người đã kiên cường vượt qua số phận, biến những khó khăn, tuyệt vọng trở thành hy vọng.